Viện Khảo cổ học Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam phối hợp với Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế.
Vừa tổ chức hội nghị thông báo khảo cổ học toàn quốc lần thứ 53 năm 2018 tại thành phố Huế.
Nhiều phát hiện quan trọng về khảo cổ học Việt Nam đã được công bố tại hội nghị năm nay.
Tại hội nghị lần này, ban tổ chức đã nhận được trên 350 bài viết thuộc 4 tiểu ban.
Khảo cổ học tiền sử, khảo cổ học lịch sử, khảo cổ học Champa Óc Eo và khảo cổ học dưới nước.
Trong thời gian 2 ngày, các đại biểu tập trung trình bày, phân tích và đánh giá những thành tựu xung quanh bốn chủ đề trên.
Với nhiều nội dung liên quan đến kết quả các cuộc điều tra, thông tin về khai quật mới, nhiều phát hiện về khảo cổ học.
Tại các điểm khai quật, các nhà khảo cổ đã phát hiện nhiều công cụ chặt, công cụ mũi nhọn tam diện, công cụ ghè một mặt, ghè đẽo hai mặt.
Rìu tay, nhiều mảnh thiên thạch. Kết quả phân tích, các mảnh thiên thạch có niên đại khoảng 800.000 năm.
Đặc biệt, kết quả khai quật khảo cổ học tại di tích sơ kỳ đá cũ ở thị xã An Khê, Gia Lai được xem như là mốc mở đầu.
Cổ nhất hiện biết về sự xuất hiện của con người và di tồn văn hóa trên lãnh thổ Việt Nam.